Vừa qua, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Long An đã phối hợp với đơn vị đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao của Nhật Bản.
Tổ chức hội thảo đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao thông qua chương trình phái cử người lao động đi tỉnh Long An đi làm việc có thời hạn ở Nhật Bản.
Và ký kết thực hiện chương trình.
Mỗi năm trên địa bàn tỉnh Long An có gần 13.800 học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông, trong đó có khoảng 30% không thi vào đại học cao đẳng.
Ngoài ra, trên địa bàn tỉnh có trên 1.300 bộ đội xuất ngũ trở về địa phương, tuổi đời từ 20 đến 25.
Xuất phát từ thực tế này, để giúp người lao động có việc làm, có thu nhập ổn định, tỉnh Long An đã thực hiện mô hình liên kết đào tạo chuyên môn.
Dạy tiếng Nhật, đào tạo kỹ năng và định hướng phát triển sự nghiệp lâu dài cho người lao động và đưa đi làm việc có thời hạn ở Nhật Bản. Đặc biệt là gặp gỡ các em để chia sẻ với các em ha. Nên là trong buổi hôm nay thì nhân tiện có các
Cũng như phát triển sự nghiệp khi về nước.